Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đã phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá đường dây đánh bạc trên mạng có quy mô gần 3.000 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Hoàng Long, sinh năm 1980, ngụ tại phường Tân Phong, quận 7, tp Hồ Chí Minh, với hình thức đánh bạc là cá độ bóng đá trên trang web bóng88.com và sbobet.com.
Đường dây này hoạt động từ năm 2017 đến nay với số tiền hơn 3.000 tỷ đồng.
Tấn công vây bắt, khám xét 10 địa điểm trong đường dây đánh bạc, công an đã bắt giữ 11 đối tượng, thu giữ hơn 4 tỷ đồng, hơn 100.000 đô la Mỹ, hàng chục thiết bị điện tử và các tài liệu.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang điều tra mở rộng vụ án và truy bắt các đối tượng khác.